Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có thông báo kết luận thanh tra hoạt động liên kết.
Tổ chức du lịch sinh thái trên địa bàn vườn quốc gia Ba Vì, còn gọi là khu nghỉ dưỡng Le Mont Ba Vì.
Theo đó, kết luận đã chỉ ra những tồn tại, thiếu sót trong việc ký kết hợp đồng liên kết giữa Vườn Quốc gia Ba Vì.
Với các đơn vị liên quan, việc ký các hợp đồng liên kết khi chưa có các đề án được phê duyệt.
Thời gian hợp đồng liên kết 53 năm là chưa đúng với chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngoài ra, một số nội dung trong hợp đồng thiếu chặt chẽ như giao rừng, đất lâm nghiệp và tài sản cho đơn vị liên kết.
Việc quy hoạch trong hợp đồng cho phép đơn vị liên kết được hưởng 10% tiền vé vào cửa là chưa đúng quy định hiện hành.
Về quản lý tài chính. Trách nhiệm dẫn tới những tồn tại thiếu sót trên được Tổng cục Lâm nghiệp chỉ rõ.
Thuộc về giám đốc và các cán bộ có liên quan của vườn quốc gia Ba Vì ở thời điểm ký hợp đồng là tháng 8 năm 2000.
Từ những tồn tại trên, Tổng cục Lâm nghiệp đề nghị kiểm điểm trách nhiệm của các cá nhân và tập thể có liên quan.
Thuộc quyền quản lý của vườn, rà soát, điều chỉnh các hợp đồng liên kết kinh doanh dịch vụ du lịch sinh thái.
Theo hướng cho thuê môi trường rừng, thời gian thuê môi trường rừng tối đa là 30 năm.
Sau đó, toàn bộ tài sản, công trình xây dựng thuộc sở hữu của vườn quốc gia Ba Vì.
Tổng cục Lâm nghiệp cũng đề nghị tiếp tục đình chỉ hoạt động tôn tạo, xây dựng, kinh doanh du lịch sinh thái.
Tại cos 600, cos 700, cos 800 của công ty CFTD đến khi đề án thuê môi trường rừng.
Và dự án đầu tư xây dựng khu du lịch sinh thái trong khu vực hành chính, dịch vụ vườn quốc gia Ba Vì được phê duyệt.